Còn tại Việt Nam, theo báo cáo mới nhất của Bộ Y tế, Việt Nam hiện có 102 ca nghi mắc COVID-19, gần 30.000 người có tiếp xúc gần và trở về từ vùng dịch phải theo dõi y tế.
Theo đó, báo cáo mới nhất của Bộ Y tế cập nhật lúc 23 h ngày 15 tháng 3 cho biết, Việt Nam hiện có 102 ca nghi mắc COVID-19, có dấu hiệu ho sốt, tiếp xúc gần hoặc trở về từ vùng dịch, đang được cách ly, giám sát y tế chặt chẽ để tránh lây lan ra cộng đồng.
Ngoài ra có 29.929 trường hợp có tiếp xúc gần hoặc trở về từ vùng dịch đang được theo dõi y tế.
Tính đến thời điểm hiện tại, tổng số mẫu xét nghiệm âm tính là 7.642 trường hợp, tổng số trường hợp nghi ngờ đã loại trừ là 3.803 trường hợp, số mẫu dương tính là 57 và không có trường hợp nào tử vong.
Các tỉnh có người mắc COVID-19 đó là Vĩnh Phúc 11 người, Thành phố Hồ Chí Minh 8 người, Khánh Hòa 1 người, Thanh Hóa 1 người, Hà Nội 12 người, Ninh Bình 1 người, Quảng Ninh.
5 người, Lào Cai 2 người, Đà Nẵng 3 người, Huế 2 người, Quảng Nam 2 người và Bình Thuận 9 người.
Thưa quý vị và các bạn, tại các cửa ngõ ra vào thành phố Đà Nẵng, lực lượng công an phối hợp với y tế lập 7 chốt chặn kiểm tra nhanh thân nhiệt.
Nắm thông tin hành khách hoặc là ghi tờ khai y tế để kiểm soát dịch covid mười chín.
các cửa ngõ ra vào thành phố đà nẵng lực lượng công an phối hợp với y tế lập bảy chốt chặn kiểm tra nhanh thân nhiệt
Đặc biệt đối với khách du lịch, người nước ngoài, đối với khách nước ngoài, ngành y tế sẽ áp dụng tờ khai y tế tại chỗ với một số trường hợp nghi ngờ.
Số còn lại chủ yếu nắm thông tin hành khách, phát tờ khai, đề nghị khai báo điện tử để khách thực hiện hàng ngày.
Hiện COVID-19 đang tiếp tục diễn biến phức tạp tại châu Âu sau khi Italia vào ngày hôm qua ghi nhận thêm ít nhất 3.500 ca nhiễm mới và gần 400 ca tử vong.
Tại Italia, số ca tử vong trong ngày.
Tại hôm qua là 368, mức cao kỷ lục, nâng tổng số người thiệt mạng do COVID-19 lên hơn 1.
Tây Ban Nha là quốc gia chịu ảnh hưởng nghiêm trọng thứ hai do dịch tại châu Âu khi ghi nhận gần 100 ca tử vong trong hôm qua.
Đồng thời số ca nhiễm mới tăng lên 30%, lên hơn 7.800 ca.
Hiện số ca nhiễm COVID-19 tại châu Âu là hơn 52.000, trong đó có gần 2.300 trường hợp tử vong.
Do dịch tiếp tục lan rộng, nhiều nước châu Âu đã phải đẩy mạnh nỗ lực kiểm soát.
Đức vào ngày hôm nay sẽ bắt đầu đóng cửa biên giới phía Tây Nam với Áo, Pháp và Thụy Sĩ.
Trong khi Áo, Pháp và Hy Lạp đều đã áp đặt biện pháp kiểm soát đi lại cũng như cấm tụ tập nơi đông người.
Tại Anh, cấm tụ tập đông người hay cách ly những người trên 70 tuổi trong 4 tháng.
Còn tại Bỉ, các đảng phái tại nghị viện vào ngày hôm qua đã nhất trí ủng hộ việc thành lập chính phủ mới.
Nhằm triển khai các quyết sách chống lại đại dịch covid mười chín.
Nhiều nước cũng thông báo đóng toàn bộ trường học, nhà hàng, quán bar và các địa điểm giải trí.
Nhằm ngăn ngừa dịch lây lan.